Chúng ta vừa điểm qua một số nội dung chính của chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay thứ ba ngày 14 tháng 12. Xin kính chào quý vị khán giả. Mở đầu chương trình như thường lệ, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua tin tức nổi bật trong 24 giờ qua. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ vừa phát hiện thu giữ 21 khẩu súng cùng.

Youtube đến nay, Trần Đắc Lộc đã mua bán khoảng gần 200 khẩu súng các loại.
Bước đầu cơ quan công an đã tạm giữ thêm 15 khẩu súng các loại.
Hàng chục viên đạn cùng nhiều phụ kiện, công cụ để gia công sửa chữa, lắp ráp các loại súng.
Liên quan tới vụ án giết người xảy ra trên bàn nhậu ở Đồng Nai.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Toàn, 21 tuổi, trú xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom.
Ba năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 28 tháng 10 năm 2020.
Trong lúc ngồi nhậu tại nhà của Toàn, anh Vũ Minh Tiến, 21 tuổi, trú cùng xã.
Mượn điện thoại của bạn gái Toàn nên đã dẫn đến mâu thuẫn.
Toàn dùng dao kề vào cổ anh Tiến đe dọa.
Và không dừng lại ở đó, Toàn tiếp tục lấy gậy bóng chảy đánh liên tiếp nhiều cái vào vùng mặt, vùng đầu.
Khiến anh Tiến bị thương tích 77%.
Và hiện còn để lại di chứng rối loạn tâm thần do chấn thương sọ não.
Việc anh Tiến không chết là do được cứu chữa kịp thời.
Nên Toàn phải chịu trách nhiệm hình sự về tội giết người.
Liên quan đến vụ một cán bộ dân quân tự vệ bị sát hại trong đêm.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Tạ Thanh Hải.
Trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người cướp tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do xảy ra mâu thuẫn.
Nên Tạ Thanh Hải đã dùng khúc cây đánh nhiều nhát vào đầu Trần Văn Mỹ.
Là dân quân tự vệ phường Mỹ Quý.
Khiến cho anh Mỹ ngã gục xuống.
Sau đó Hải chạy đến móc túi lấy gần 3 triệu đồng.
Và một điện thoại di động trong túi áo của Mỹ.
Rồi tiếp tục lấy một khúc cây khác đánh nhiều cái vào đầu, mặt và người của Mỹ.
Thấy Mỹ đã chết, Hải đi đến chiếc xe máy của Mỹ lục xoát lấy tài sản.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an phường Mỹ Long.
Nhanh chóng đến bắt giữ Hải cùng tang vật.
Và bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Hải đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Thưa quý vị, lợi dụng sự chủ quan sơ hở của người dân.
Các ổ nhóm tội phạm đang có dấu hiệu gia tăng hoạt động, nhất là trong dịp cuối năm.
Mới đây, Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã điều tra và liên tiếp bắt giữ.
Một số đối tượng gây ra nhiều vụ cướp tài sản trên địa bàn.
Đây là đối tượng Nguyễn Thái Ngọc Tuấn, sinh năm 1993.
Quê ở Nghi Lộc, Nghệ An.
Trong vòng chưa đầy 2 tháng, đối tượng này đã gây ra 5 vụ cướp giật tài sản của người đi đường.
Trên địa bàn hai quận Bắc và Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Tăng vật thu giữ gồm 5 điện thoại di động và một xe máy.
Trong quá trình đợt dịch vừa rồi thì em cũng bị thất nghiệp.
Trong quá trình em từ trong quê ra cũng bí bách túng quá hóa liều.
Tìm những người phụ nữ thì sơ hở, như kiểu là hở túi xách và điện thoại.
Thường thi vào buổi chiều tối.
Thì đấy, thì những người phụ nữ thì em thường đi những cung đường rộng và vắng.
Thì những người đấy thì em có giật, có.
Để xem người ta có sơ hở không.
Thì nếu mà người ta có sơ hở thì em giật của người ta.
Hàng chục chiếc điện thoại di động, iPad, máy tính xách tay và đồng hồ các loại.
Có giá trị ước tính khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Đây là tăng vật của một vụ cướp ở siêu thị điện máy.
Trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm vào cuối tháng 10 vừa qua.
Sau 5 ngày tích cực điều tra.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ thành công đối tượng Nguyễn Minh Chức.
Sinh năm 1997, trú tại xã Giao Lạc, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Và trả lại toàn bộ số tài sản cho người bị hại.
Tôi thấy khá là vui.
Bởi vì đây là một số lượng tài sản rất là lớn.
Và phải nói là gây thiệt hại lớn cho công ty.
Thì ngay lập tức thì bên công an đã phá được vụ án.
Và thu hồi được gần như là đầy đủ toàn bộ tang vật.
Và số tiền bị mất mát.
Qua cái sự việc này thì tôi gửi lời.
Quận Bắc Từ Liêm cũng như là lực lượng công an.
Thành phố Hà Nội nói chung.
Với cái vụ án được triệt phá này.
Thì các anh đã giúp cho nhân dân có thêm niềm tin.
Vào lực lượng công an rất là nhiều.
Theo cơ quan công an.
Cuối năm là thời cơ của các băng nhóm tội phạm.
Sẽ gia tăng hoạt động.
Nhất là tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản.
Với những thủ đoạn hết sức tinh vi, liều lĩnh.
Chúng thường chọn thời điểm vào ban đêm, đường vắng.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Nhận định trước tình hình.
Cơ quan công an cũng đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Phương án đấu tranh chấn áp.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân là lên.
Thứ nhất là tự bảo quản, tự trông coi các cái tài sản của mình.
Khi mà đi trên đường để tránh được cướp giật.
Mọi người lên đi vào thời gian có nhiều người qua lại.
Những địa điểm sáng đèn.
Chẳng hạn, hoặc là nhiều cái loại hoặc đi cùng với.
Hẹn với nhau đi cùng với nhiều người khác cùng đi.
Còn cái tài sản của mình thì cửa giả.
Thì nên để ý và gia cố.
và các tài sản của mình thì cửa giả
các khu trọ thì cũng lên
Phải có người trông giữ.
Và làm sao để đối tượng từ bên ngoài không thể mở được.
Từ kết quả đã đạt được trong thời gian qua.
Sẽ là động lực để cán bộ chiến sĩ.
Tiếp tục thực hiện thành công hiệu quả.
Kế hoạch đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Tiếp tục với thông tin đáng chú ý khác.
Theo thông tin từ Đại sứ quán Đức tại Việt Nam.
Vào sáng ngày hôm nay.
Lô vaccine COVID-19 của Moderna.
Hơn 2,5 triệu liều đã về tới Hà Nội.
Đợt vaccine này được cung cấp thông qua cơ chế COVAX.
Như vậy là đến nay Việt Nam đã nhận được.
Tổng cộng gần 45,2 triệu liều vaccine.
phòng chống covid mười chín
Thông qua cơ chế COVAX.
Và tính đến 13 h ngày hôm nay.
ngày mười bốn tháng mười hai
Cả nước đã tiêm trên 133,7 triệu liều vaccine.
Tính đến ngày hôm qua.
ngày mười ba tháng mười hai
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine.

Và tỷ lệ tiêm đủ hai liều là 79.
dân số từ mười tám tuổi trở lên.
Có 42 trên 63 tỉnh thành phố.
Có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine.
Cho trên 90% dân số.
Từ 18 tuổi trở lên.
Có 5 tỉnh thành phố.
Có tỷ lệ bao phủ dưới 50.
Là Thái Bình, Nam Định, Thanh Hóa, Sơn La.
Về triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Bộ Y tế cho biết.
Các tỉnh thành phố đã triển khai tiêm được.
Triệu liều.
Các địa phương đơn vị đang nỗ lực triển khai tiêm chủng.
Để nhanh chóng đạt được độ bao phủ mũi một.
Cho những đối tượng trong độ tuổi chỉ định tiêm chủng.
trong năm hai nghìn hai mươi một
Và trả mũi hai cho những người đã tiêm mũi một đủ thời gian.
Thưa quý vị, trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Một thời gian dài gây ảnh hưởng đến mọi mặt của đời sống.
Trong đó có hoạt động tổ chức hiến máu tỉnh nguyện.
Của các cơ quan đơn vị.
Tại tỉnh Đắk Lắc.
Tình trạng kho máu tại các bệnh viện trên địa bàn tỉnh.
Dần cạn kiệt gây khó khăn cho việc cấp cứu.
và điều trị bệnh nhân.
Trong hoàn cảnh ấy thì đã có hàng ngàn tấm lòng nhân ái.
Vẫn sẵn sàng chia sẻ những giọt máu nóng.
Giúp điều trị nhiều bệnh nhân.
Vượt qua cơn nguy kịch.
Mang lại tia hy vọng cho rất nhiều số phận.
Vào Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Vì bị ngã gãy chân vào đầu tháng 11.
Bà Lê Thị Lan.
Ở xã Ea Huy, huyện Ea Leo.
Dối bời tâm trí.
Cả chồng và ba con của bà đều đã mất.
Chỉ còn lại một cô con gái tật nguyền.
Và cháu ngoại 10 tuổi.
Bà cần có ít nhất hai đơn vị máu AB để phẫu thuật.
Tuy nhiên, bệnh viện giữa mùa dịch.
Lại vô cùng khan hiếm máu.
Trong lúc khó khăn ấy.
Đội ngũ y bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Và các bạn tình nguyện viên.
Tại câu lạc bộ Từ Tâm, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã tích cực kết nối.
Chỉ một ngày sau, bà đã có đủ máu.
Để thực hiện phẫu thuật.
Bác sĩ kêu gọi mà hiến máu cho tôi đó.
Thì tôi cũng rất chân thành cảm tạ.
Cảm ơn, biết ơn.
Chứ mà đâu có phải là mình quên ơn nữa không.
Mà nhờ người cống hiến máu đó.
Mình cũng rất là cảm ơn.
Chứ không thấy mệt, rất là cảm ơn.
Bác sĩ chính là bác sĩ của.
cô ủng hộ rất nhiều
Thời gian qua, nguồn cung cấp máu của các bệnh viện rất thiếu do ảnh hưởng của đại dịch.
Tình trạng này khiến nhiều bệnh nhân cần truyền máu.
Có nguy cơ đe dọa tính mạng.
Hoặc bị ảnh hưởng di chứng xấu về sức khỏe.
Chia sẻ với những khó khăn của các bệnh nhân và gia đình.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện Buôn Đôn.
Đã liên tiếp hiến máu nhân đạo.
Cũng từ những lần hiến máu như thế này.
Đã có nhiều bệnh nhân thoát khỏi thời khắc sinh tử.
Được trở lại cuộc sống bình thường.
Khi tiếp nhận thông tin từ trung tâm y tế.
Thì đoàn thể, đặc biệt là hội phụ nữ và đoàn thanh niên.
Đã kịp thời thông tin đến cán bộ chiến sĩ công an huyện.
Để cán bộ chiến sĩ có cùng nhóm máu.
Sẽ đăng ký tham gia hiến máu.
Và đã giúp được nhiều bệnh nhân.
Đặc biệt là những trẻ em bị tan máu bẩm sinh.
Qua được cơn nguy kịch.
Với cái tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Thì đoàn viên thanh niên công an huyện luôn sẵn sàng.
Nhận nhiệm vụ kể cả khi đêm hôm.
Có những trường hợp là các đồng chí đang thực hiện.
Nhiệm vụ đảm bảo vùng xanh.
Cách trung tâm huyện khoảng 15 km.
Nhưng các đồng chí vẫn cố gắng.
Báo cáo lãnh đạo đơn vị và sắp xếp đổi trực.
Để đến bệnh viện hiến máu giúp người dân.
Qua đó thì có thể thấy là tinh thần.
Vì nhân dân phục vụ đã được cán bộ chiến sĩ.
Công an huyện quan tâm.
Và phát huy mạnh mẽ trong thời gian qua.
Hiện nay, trên địa bàn toàn tỉnh Đắk Lắk.
Có hơn 10 câu lạc bộ hiến máu tình nguyện.
Các câu lạc bộ này đều xây dựng.
Các ngân hàng máu sống.
Sẵn sàng chia sẻ những giọt máu nóng.
Cho các ca cấp cứu nguy kịch ở bệnh viện.
Không mất nhiều thời gian hay thủ tục.
Các bệnh viện, thân nhân người bệnh.
Chỉ cần gọi vào số máy tổng đài.
Hoặc chia sẻ tình trạng của người bệnh.
Trên Zalo của các đội nhóm.
Sau khi xác minh thông tin.
Ngay lập tức, các dữ liệu người bệnh.
Sẽ được kết nối đến tình nguyện viên.
Thông qua fanpage của các câu lạc bộ.
Khi mà nhận được tin là.
Mình đi hiến máu cho.
Cho một bệnh nhân bị ốm.
Mà họ đang nguy kịch.
Thì mình cảm thấy.
Là mình rất là vui.
Mình cảm thấy trong lòng mình đã giúp được.
Cái gì đó cho xã hội.
Cho nên là tôi cảm thấy.
Rất là thoải mái khi đi hiến.
Giống như là mình cũng là một bệnh nhân đó.
Khi mà mình trong.
Cái thời gian mà mình bị nguy kịch.
Nếu như có một người nào đó cho mình.
Một giọt máu của họ.
Thì.
là biết ơn
Cảm thấy là biết ơn.
Người đó rất là nhiều.
Với phương châm.
Máu có thể chờ người bệnh.
Người bệnh thì không thể chờ máu.
Số tình nguyện viên đăng ký hiến máu không ngừng tăng từng ngày.
Những giọt máu hồng của các tình nguyện viên.
Sẽ góp phần quan trọng cho công tác cấp cứu.
và điều trị bệnh nhân giữa mùa dịch bệnh covid mười chín.
Lan tỏa tình yêu thương.
Và nhân lên những hạt giống của tấm lòng nhân ái.
Tiếp sau đây mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam.
Để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Cùng bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thảo xin kính chào quý vị.
Đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Quá trình tổ chức tuần tra bảo vệ đường biên.
Các tổ công tác đã liên tiếp bắt hai vụ buôn lậu thuốc lá ngoại.
Tổ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Của đồn biên phòng Cầu Muốn.
Đang làm nhiệm vụ trên địa bàn xã Thường Lạc.
Huyện Hồng Ngự.
Thì phát hiện một nhóm đối tượng đang mang vác các bao tải.
Từ bên kia biên giới Campuchia vào Việt Nam.
Thấy có lực lượng chức năng.
Các đối tượng đã bỏ lại hàng hóa.
Nhanh chóng chạy thoát thân về bên kia biên giới.
Qua kiểm tra có 2.500 gói thuốc lá trong các bao tải.
Đến hơn 4 giờ sáng cùng ngày.
Cũng tại địa điểm này.
Một tổ công tác khác của đồn biên phòng Cầu Muốn.
Tiếp tục phát hiện thu giữ 1.000 gói thuốc lá ngoại các loại.
Đồn biên phòng Cầu Muốn đã tiến hành lập hồ sơ xử lý theo quy định.
Người chưa thành niên, Tòa án Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh mở phiên xét xử sơ thẩm.
Bị cáo Võ Thùy Linh, 30 tuổi.
Cựu du học sinh Úc Hồ Thanh Phương, 35 tuổi.
Và 10 bị cáo khác về tội giết người.
Do truy sát và sát hại Mai Văn Quân.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi sáu
Biệt danh là Quân Xa Lộ.
Tại phần thủ tục phiên tòa hôm nay.
Linh đề nghị hoãn phiên tòa.
Vì sức khỏe đã giảm sút nhiều sau khi bị nhiễm Covid 19.
Sau khi hội ý.
Hội đồng xét xử thông báo tiếp tục làm việc.
Cho phép Linh được ngồi trong quá trình xét xử.
Cáo trạng xác định.
Năm 2017, Trần Ngọc Thủy 30 tuổi.
Ký hợp đồng mua bán tay căn nhà.
Trên đường Xuyên Nguyệt Ánh, quận 1, tp hcm.
Cho một giám đốc công ty giá 100 tỷ đồng.
Bên mua đã thanh toán 35 tỷ.
Sẽ thanh toán hết khi bên bán bàn giao các giấy tờ.
Năm 2019, bà Thủy không làm theo cam kết.
Còn Nguyễn Anh Trung, chồng Thủy.
Đăng hình ảnh nói xấu giám đốc công ty này lên mạng xã hội.
Nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này, Võ Thùy Linh vừa từ Australia về nước.
Và Lý Văn Tư được giám đốc công ty ủy quyền giải quyết tranh chấp.
sáng ngày bốn tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Linh đến đòi lại tiền cọc.
Thì gặp ông Trung và yêu cầu gỡ các thông tin trên mạng xã hội.
Ông này đuổi Linh về.
Và kể chuyện mâu thuẫn với Linh cho ông Mai Văn Quân.
Còn Linh tìm Hồ Thanh Phương.
Cùng một số người để bàn cách đối phó với ông Trung.
Tối cùng ngày, trong lúc Mai Văn Quân cùng ông Trung đi ăn uống hát karaoke.
Thì phát hiện xe ô tô của Linh đậu gần đó.
Ông Quân dùng gậy đập xe Linh.
Và nhắn tin thách thức.
Và hẹn nhau gặp giải quyết.
Linh, Tư và Phương huy động khoảng 20 người.
Kéo đến quán karaoke tìm Quân.
Thấy ông Quân cầm gậy sắt đứng trước quán.
Nhóm này xông đến chém liên tiếp.
Ông Quân bỏ chạy xuống tầng hầm quán.
Nhưng bị bao vây và bị chém thêm hàng chục nhát dao gục tại chỗ.
Sau khi gây án, nhóm Phương bỏ trốn.
Sau đó khi biết ông Quân chết.
Nhiều người ra đầu thú và lần lượt bị bắt giữ.
Chợ tự phát không phải là vấn đề mới.
Tuy nhiên thì để chấn chỉnh quản lý nghiêm.
Đòi hỏi ngành chức năng.
Cần nhiều giải pháp đồng bộ.
Quyết liệt và thường xuyên hơn.
Tránh tình trạng bắt cóc bỏ dĩa như là thời gian vừa qua.
Mới đây thì sau khi mà phản ánh.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Chính quyền các địa phương của thành phố Hồ Chí Minh.
Đã mở đợt cao điểm để xử lý tình trạng này.
Tại các tuyến đường quanh khu vực chợ đầu mối.
Nông sản Thủ Đức, thành phố Thủ Đức.
Các tiểu thương đã tràn ra để buôn bán.
Gây lấn chiếm lòng lề đường.
Đặc biệt là một lượng rác thải là rau củ quả thối rữa.
Không được xử lý đã bị đổ trộm ra đường.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến vệ sinh môi trường.
Và mỹ quan đô thị.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân phường Tam Bình.
Ủy ban nhân dân phường Bình Chiểu.
Đã mở đợt cao điểm tăng cường các biện pháp.
Chế tài xử lý người vi phạm.
Tại khu vực chợ đầu mối Bình Điền.
Các tuyến đường xung quanh cũng trở nên nhếch nhác, hôi thối.
Vì người dân buôn bán lấn chiếm lòng lề đường.
Không đảm bảo các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Để chấn chỉnh tình trạng này.
Ủy ban nhân dân huyện Bình Chánh.
Đã mở đợt cao điểm để lập lại trật tự lòng lề đường. Hoạt động thì mình phải chấp hành, mình vô chợ đầu mối hoạt động. Đúng rồi, chợ đầu mối điền để mà hoạt động chứ không được vi phạm về. Cái tình hình hổm rày thì bạn hàng đi đâu em đi theo đó, em cũng lệ thuộc chứ không phải là em muốn bỏ ngoài đây đâu anh, em nói thật. Anh thông cảm cho em bữa nay đi, coi như cho em đóng phạt bữa nay em lấy, em sẽ giải quyết hết hàng như đây, còn bao nhiêu đây em sẽ đi vô chợ. Hàng hóa này thì.
Tạm giữ hàng hóa này về Ủy ban nhân dân thị trấn Tân Túc.
Để xử lý theo quy định của Nghị định 100.
Vi phạm tới mức nào.
Thì phải xử lý theo đúng quy định pháp luật của mức đó.
Mình đã vi phạm thì mình phải chấp hành.
Tuyên truyền thì đã tuyên truyền.
Dọc cái tuyến đường dẫn cao tốc.
Thành phố Hồ Chí Minh và cái tuyến Nguyễn Văn Linh này.
Xã có thành lập các tổ công tác.
Để tuần tra xử lý.
Đối với các hành vi vi phạm trong tác phòng chống dịch.
theo nghị định một trăm mười bảy của chính phủ
Trong thời gian qua.
Xã cũng đã xử lý hàng trăm trường hợp.
Mỗi trường hợp là xử phạt 2 triệu đồng.
Đối với trật tự lòng lề đường.
Thì do địa bàn xã.
Nó cũng gắn liền với cái phường 7 quận 8.
Và chợ đầu mối Bình Điền.
Cho nên là xã xây dựng các cái kế hoạch.
Để phối hợp.
Giữ gìn trật tự lòng lề đường.
Trong đó thì xã.
Có thành lập cái tổ công tác.
Tuần tra, kiểm tra và xử lý.
Các trường hợp vi phạm lòng lề đường.
Kể cả ngày và đêm.
Từ đầu năm tới giờ đó.
Thì xử lý.
Theo lĩnh vực y tế đó.
Trên 5 tỷ đồng.
Trong cái đợt cao điểm từ tháng.
Thì đã ra quân là trên 400 lượt.
Trong 2 tuần qua thì xử lý.
120 triệu đồng.
Trong đó thì lĩnh vực.
Mà không có đăng ký kinh doanh.
Thì xử phạt nhiều.
Song song với việc tuyên truyền và xử lý nghiêm.
Các trường hợp cố tình vi phạm nhiều lần.
Huyện Bình Chánh cũng đưa ra nhiều giải pháp bền vững.
Cho vấn đề chợ tự phát.
Trong đó chú trọng vào việc tạo sinh kế.
Cho người dân.
Huyện cũng đã tổ chức.
Là các chợ dã chiến.
Người dân hoặc là những người mua bán.
Có nguyện vọng đăng ký.
Vào cái chợ dã chiến thì được miễn phí.
Cái thứ hai đó là giải pháp tuyên truyền.
Thì huyện đã in trên 10.000 tờ rơi.
Để tuyên truyền người dân chấp hành.
Theo cái hướng là mình nhắc nhở trước.
Là nói rõ hành vi để người ta khắc phục.
Còn không khắc phục thì sẽ xử lý.
Cũng đã khảo sát.
Và hướng dẫn người dân.
Những cái tiểu thương.
Quay lại chợ đầu mối Bình Điền bán.
Vì chợ đầu mối Long Điền bây giờ đã mở cửa.
Những hộ nào có nguyện vọng đăng ký bổ sung.
Thì sẽ liên hệ công ty quản lý chợ Bình Điền.
Còn những khu vực khác thì vẫn hướng dẫn.
Cho người ta đăng ký vào những chợ truyền thống.
Trên bàn huyện hoặc những chợ dã chiến.
Như vậy, nguyên nhân sâu xa.
Là do các chợ đầu mối.
Chưa hoạt động trở lại như những ngày trước dịch.
Để đảm bảo cuộc sống mưu sinh.
Thì người dân buộc phải ra các tuyến đường.
Quanh chợ để buôn bán.
Như vậy, những giải pháp mà các địa phương.
Của tp hcm đang làm.
Sẽ quản lý được chợ tự phát.
Nhưng vẫn đảm bảo sinh kế cho người dân.
ngày mười bốn tháng mười hai
Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch.
Covid-19 tỉnh Đồng Nai cho biết.
Trong 24 giờ qua, toàn tỉnh ghi nhận.
Là 42 ca tử vong do Covid-19.
Như vậy là liên tục những ngày qua.
Số ca tử vong ở Đồng Nai.
Vẫn ở mức cao so với các tỉnh.
Thành phố trong cả nước.
Theo đó, số ca tử vong do Covid mười chín.
Trong 24 giờ qua tiếp tục tăng cao.
với 42 ca, nâng tổng số ca tử vong.
Do Covid 19 toàn tỉnh Đồng Nai.
Lên 1.064 trường hợp.
Tỷ lệ 1,14% tổng số bệnh nhân covid mười chín.
Hiện nay có 100 bệnh nhân.
Đang trong tình trạng nguy kịch.
Trong khi đó, cơ sở điều trị bệnh nhân.
Covid 19 nặng nguy kịch.
Chỉ còn trống 30 giường bệnh.
Cần phải gấp rút mở rộng thêm.
Để đáp ứng nhu cầu đặt ra.
Đối với điều trị theo dõi f.
Tại nhà, toàn tỉnh Đồng Nai.
Có hơn 58.400 f không triệu chứng.
Hoặc triệu chứng nhẹ.
Đang được theo dõi tại nhà.
Thành phố Biên Hòa có số lượng lớn nhất.
với hơn 35 người.
Tiếp theo là các huyện.
Nhân Trạch hơn 5 trường hợp.
Vĩnh cửu hơn 4.400 trường hợp.
và Thống Nhất hơn 3 trường hợp.
Về số ca mắc mới.
Đến nay toàn tỉnh Đồng Nai.
Ghi nhận hơn 92.500 ca.
Trong đó hơn 77.600 bệnh nhân.
Đã được công nhận khỏi bệnh.
Còn hơn 14.200 bệnh nhân.
Đang được theo dõi điều trị.
Tại các cơ sở y tế.
Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai.
Đã chỉ đạo các ngành liên quan.
Tập trung thực hiện các giải pháp.
Nỗ lực cứu người, giảm số ca tử vong.
Các địa phương lưu ý.
Nâng cao năng lực quản lý.
Điều trị f tại nhà.
Không để f tử vong tại nhà.
Như trong thời gian qua.
ngày mười bốn tháng mười hai
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ban hành khẩn kế hoạch xây dựng.
Thế trận y tế ứng phó với biến chủng Omicron.
Thành phố Hồ Chí Minh vạch ra 8 giải pháp.
Thứ nhất, tăng giám sát.
Kiểm dịch quốc tế tại các cửa khẩu hàng không, hàng hải.
Thứ hai, tăng giám sát.
phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc covid mười chín
Tại địa bàn dân cư, cơ quan xí nghiệp, doanh nghiệp.
Thứ ba, giám sát bằng xét nghiệm.
Nhằm sớm phát hiện ca nhiễm biến chủng Omicron.
Cụ thể, tp hcm xét nghiệm.
Giải trình tự gen.
Tất cả trường hợp dương tính thuộc hai nhóm.
Người nhập cảnh trong vòng 28 ngày.
Và người tái mắc covid mười chín.
Trường hợp thuộc hai nhóm nêu trên dương tính với sars cov hai.
sẽ được chuyển tới bệnh viện giải chiến số mười hai
Để cách ly điều trị và thực hiện giải trình tự gen.
Thứ tư, tăng cập nhật thông tin trên thế giới.
Để đánh giá đúng mức nguy hiểm.
Chuẩn bị biện pháp phòng ngừa can thiệp.
và tổ chức truyền thông phù hợp hiệu quả.
Thứ năm, triển khai đầy đủ kịp thời.
Việc tiêm vaccine phòng covid mười chín liều bổ sung, liều nhắc lại.
Thứ sáu, kiện toàn và triển khai đồng bộ.
Hệ thống kiểm dịch từ cấp thành phố.
Đến huyện xã ứng phó linh hoạt.
Tùy thuộc cấp độ nguy hiểm của dịch.
Do biến thể Omicron gây ra.
Thứ bảy, tiếp tục triển khai đầy đủ.
Hiệu quả các trạm y tế lưu động.
Tổ chức chăm sóc f tại cộng đồng.
Thứ tám, xây dựng kế hoạch triển khai.
Bệnh viện dã chiến tại cơ sở thu dung.
Điều trị covid mười chín cấp huyện.
Sẵn sàng kích hoạt và đưa vào hoạt động ngay khi có yêu cầu.
Tp hcm giao nhiệm vụ cụ thể.
Cho từng đơn vị để thực hiện.
Tinh thần là sẵn sàng ứng phó với biến chủng Omicron.
Ba ngày qua, tp hcm ghi nhận.

Và tất cả được khám sàng lọc.
Ngành y tế phát hiện 19 trường hợp dương tính ncov.
Tất cả được giải mã trình tự gen.
Và chưa phát hiện chủng mới Omicron.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết là.
Từ ngày 1 tháng 10 đến nay.
Các đơn vị đã tổ chức 126 lượt tuần tra.
Kiểm soát, xử lý.
Trên 87.000 trường hợp vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Phạt tiền là 100 tỷ đồng.
Và nhắc nhở là hơn 250 trường hợp vi phạm lỗi.
Không đeo khẩu trang.
Thượng tá Lê Mạnh Hà.
Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hcm cho biết.
Trong tất cả các chỉ đạo của công an thành phố.
Đều quán triệt công an các quận quyện thành phố Thủ Đức.
Tiếp tục duy trì tốt công tác tuần tra.
Kiểm soát lưu động.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Vừa phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm quy định.
Về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ngoài việc xử lý các hành vi tụ tập đông người.
Không đảm bảo quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Công an các quận quyện còn tập trung xử lý.
Chợ tự phát, buôn bán lấn chiếm lòng lề đường.
Không đúng quy định.
Gây ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông.
Trong thời gian tới, công an thành phố sẽ có hướng dẫn.
Cụ thể đến công an quận quyện tp Thủ Đức.
Về xây dựng thế trận phòng thủ y tế.
Trong lực lượng công an thành phố.
Công an thành phố cũng chỉ đạo.
Cho công an quận huyện thành phố Thủ Đức.
Tăng cường tuần tra xử lý.
Các trường hợp bán hàng rong.
Không đúng nơi quy định.
Nhằm kiểm soát không để xảy ra tình trạng.
Chợ tự phát trên địa bàn.
Qua một tuần ra quân.
Từ ngày 8 tháng 12 năm 21.
Nay thì lực lượng chức năng công an phố.
Cũng đã nhắc nhở.
một trăm tám mươi một trường hợp xử phạt hành chính
năm mươi bảy trường hợp bán hàng rong
Chính 57 trường.
và công an thành phố cũng đang
phối hợp với sở y tế
Quy định. Và.
Công an thành phố cũng đang phối hợp với Sở Y tế.
Thành phố để tổ chức tập huấn.
Trang bị kiến thức, kỹ năng nghiệp vụ y tế.
Cơ bản và công tác phòng chống Covid.
Cho lực lượng cảnh sát khu vực.
Nhằm nâng cao khả năng xử lý.
Các tình huống về y tế.
Và phòng chống dịch Covid.
Tại cơ sở đáp ứng yêu cầu.
Xây dựng thế trận phòng thủ y tế.
Theo chỉ đạo của thành ủy.
Ban dân thành phố.
Trong cao điểm đảm bảo an ninh trật tự.
Từ nay đến cuối năm.
Các đơn vị trong Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ động nắm tình hình từ xa.
Đánh giá dự báo chính xác tình hình liên quan đến an ninh trật tự và phòng chống dịch covid mười chín.
Để tham mưu cấp ủy chính quyền.
Và kịp thời ngăn chặn.
dự kiến ngày mai mười năm tháng mười hai
Công an tp hcm sẽ tổ chức lễ ra quân.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
đảm bảo an ninh trực tự tết nguyên đáng nhâm dần hai nghìn hai mươi hai